Còn đây là những hình ảnh mà ai nhìn qua chắc cũng phải giật mình.
Người dân đứng giữa dòng nước đang chảy cuồn cuộn ngay khu vực xả lũ của hồ thủy điện để đánh bắt cá, trông chẳng khác nào là những diễn viên trong phim hành động.
Được biết, nơi đây là khu vực cấm mà ban quản lý của hồ thủy điện và cơ quan chức năng đã khuyến cáo người dân không nên đến gần.
Tuy nhiên họ vẫn bất chấp.
Tình hình mưa lũ sẽ còn diễn biến khá phức tạp, bà con nên chủ động bảo vệ tính mạng và sức khỏe của chính mình.
Gánh nặng mưu sinh có thể sẽ rất lớn, nhưng cũng không nên đem mạng sống ra để đánh cược.
Hậu quả sẽ rất khó lường.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng cần tăng cường tuyên truyền, cảnh báo để người dân dừng ngay hành động gây nguy hiểm trong những ngày mưa lũ.